Tây Nguyên đang vào mùa lễ hội, mùa của những điều tốt đẹp sau một năm mùa màng bội thu và lễ cúng rừng của người Gia Rai ở xã La Pách, huyện La Grai, tỉnh Gia Lai đã tô điểm thêm cho những nét văn hóa đặc sắc của cộng đồng các dân tộc trong vùng.
Thể hiện tâm nguyện của dân làng cầu mong cho thần rừng ban cho những điều tốt đẹp cũng như lời cam kết của bà con trong việc bảo vệ rừng để cuộc sống luôn bền vững.
Từ sớm, những người dân ở hai làng O Grang và Tơ Chí mang theo thực phẩm, rượu ghè lên núi Carai để thực hiện nghi thức cúng rừng.
Lễ cúng rừng của người Gia Rai ở xã Iapek cũng được tổ chức khi lúa trên nương, ngô trên rẫy đã được thu hoạch, mùa màng đã xong xuôi.
Với những người dân ở ngôi làng Tơ Chí và O Grang sống dưới chân núi Cờ Rai, cùng với các lễ hội khác thì lễ cúng rừng được xem là một lễ lớn, tập trung đông đủ dân làng.
Từ người già cho tới trẻ em, đàn ông và phụ nữ cùng vào rừng chuẩn bị lễ cúng.
Mình cúng rừng để cầu mong ang rừng phù hộ cho rừng mãi xanh tươi, phù hộ cho dân làng dưới chân núi Cờ Rai này mùa màng tươi tốt.
Cũng như phù hộ cho cán bộ kiểm lâm, lực lượng bảo vệ rừng chân vững, mắt sáng để giữ cây rừng thật tốt.
Mình cũng gửi tới lời hứa tới An rằng người Jrai ở hai làng tuyệt đối không xâm hại đến rừng.
Một lòng giữ rừng.
Sau lễ cúng, bà con dân làng cùng quây quần dưới tán rừng, cùng chúc nhau ai cũng được thần rừng ban cho sức khỏe, cũng như tạo nên mối gắn kết trong cộng đồng.
Điều dân làng tự hào hơn cả là đã chung tay cùng với chính quyền địa phương xã giữ cho cánh rừng rộng hơn 870 hectare nơi đây luôn xanh tốt và không bị xâm hại.
Lễ cúng rừng không chỉ mang yếu tố tâm linh tốt đẹp của người Gia Rai nơi đây.
Mà còn thể hiện sự chung tay của người dân, cộng đồng trong công tác quản lý bảo vệ rừng, đồng thời cổ vũ động viên cho tình yêu rừng, cho tinh thần bảo vệ rừng của người dân.
Qua thì cũng đã thành lập hai tổ bảo vệ hai rừng chỗ Lão Rang và Tây Chí. Thì.
Để phát huy cái tính cái tinh thần bảo vệ rừng của người dân.
Thì xã đã tổ chức các buổi tuyên truyền đến người dân.
Và bên cạnh đó thì phát huy theo phong tục tập quán của dân tại chỗ.
Thì hàng năm thì xã đã khuyến khích người dân, đặc biệt là già làng.
Tổ chức cúng rừng với cái mong muốn là bảo vệ tốt môi trường sinh thái.
Lực lượng chức năng trên một địa bàn có một cái xã thì rất ít, chỉ có 1 đến 2 người.
Thậm chí là có hai ba xã là người.
Thì cái việc giữ rừng là phải sức mạnh của toàn dân, sức mạnh của toàn dân.
Đây cộng đồng là người ta tổ chức rừng là một cái ý nghĩa rất lớn.
Và góp phần rất lớn cho cái lực lượng kiểm lâm trong công tác quản lý rừng.
Đấy là sức mạnh của toàn dân.
Khi Tây Nguyên đang đối mặt với nạn phá rừng thì nơi đây dù cuộc sống đã có nhiều đổi thay.
Nhưng tình yêu với rừng.
Văn hóa giữ rừng vẫn được bà con nơi đây trân trọng giữ gìn.
Minh chứng là những cánh rừng ở núi Cờ Rai được bà con dân làng và chính quyền bảo vệ.
Ngày càng xanh tốt, vươn cao giữa đại ngàn.
Và đó cũng được coi là một tài sản vô giá mà cộng đồng nơi đây trao gửi cho thế hệ mai sau.